Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa đồng loạt khám xét, bắt giữ 5 đối tượng và xử lý vi phạm hành chính một đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với mức lãi suất dao động từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày, thu lợi bất chính hơn 400 triệu đồng.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Đức Bình, Lê Văn Thiệp, Phùng Minh Cường, Phạm Ngọc Chiến, Nguyễn Văn Liêu cùng chú huyện Hà Trung.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã bắt đầu hoạt động tín dụng đen từ năm 2020.
Để đối phó với các cơ quan chức năng, khi có người đến hỏi vay tiền, các đối tượng sẽ chỉ viết giấy vay nợ và thỏa thuận miệng với nhau về mức lãi suất hoặc ghi qua các thiết bị điện tử và cất giấu ở nhiều nơi khác nhau.
Khi nghi ngờ bị lực lượng công an phát hiện, các đối tượng sẽ nhanh chóng tiêu hủy chứng cứ, thể hiện hành vi phạm tội của mình.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội phối hợp thanh tra Sở Nông nghiệp vừa tiến hành kiểm tra một cơ sở chế biến ở thị trấn Chi Đông, huyện Mê Linh.
Qua đó phát hiện gần 4 tấn mỡ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cơ sở này chuyên thu mua mỡ trâu bò trên địa bàn thành phố Hà Nội về sơ chế, chế biến thành mỡ nước và tóp mỡ để cung cấp ra thị trường.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 3,2 tấn mỡ nước thành phẩm, gần 800 kg tóp mỡ chuẩn bị xuất bán.
Chủ cơ sở không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến nguồn gốc số hàng hóa trên.

26 tháng 1, đoàn kiểm tra phát hiện hộ kinh doanh bán nhiều mặt hàng như quần áo, ba lô, dây nịt.
Tuy nhiên, thời điểm kiểm tra, chủ cửa hàng kinh doanh chưa xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Đoàn kiểm tra tiến hành lập biên bản và tạm giữ số hàng hóa trên.
Nguyên đán, sức mua của người dân sẽ tiếp tục tăng. Các nhà vườn và tiểu thương đã chuẩn bị sẵn sàng để phục vụ thị trường. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng chú ý khác trong kinh tế phương Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng.
Đến với tin tức của Kinh tế phương Nam. Thưa quý vị, đội quản lý thị trường số 19 phối hợp công an huyện Củ Chi tiến hành kiểm tra đột xuất công ty trách nhiệm hữu hạn TMDN.
Tại ấp Bầu Tre, xã Tân An Hội, huyện Củ Chi, tạm giữ 7 tấn đường cát nhập lậu từ Campuchia.
Qua đó, đoàn kiểm tra đã phát hiện 6.800 kg đường cát nhập lậu loại 50 kg.
trên một bao, xuất xứ Campuchia.
Đội quản lý thị trường số 19 đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Cục Quản lý Thị trường Tp hcm, giá mặt hàng đường cát ngoại thấp hơn giá sản phẩm trong nước.
Là một trong những điều kiện thuận lợi cho đối tượng lợi dụng để buôn lậu, gian lận thương mại.
Việc vận chuyển, giao nhận vẫn bằng hình thức sang từ xe vận chuyển lớn sang các xe trung chuyển nhỏ trong đêm.
Tại các bãi xe vùng ven như huyện Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi, quận 12.
Chỉ tính riêng đối với mặt hàng đường cát trong năm 2022.
Các lực lượng quản lý thị trường tp hcm đã kiểm tra 44 vụ vi phạm.
Kết quả xử lý phạt tiền 1,44 tỷ đồng, tịch thu gần 15 tấn đường và buộc tiêu hủy hơn 100 tấn đường cát.
Thông tin từ Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Việc triển khai gói hỗ trợ lãi suất 2% trên địa bàn đạt hiệu quả tích cực.
Khi mà doanh số cho vay chiếm 36% và chiếm 36,8% về dư nợ tín dụng.
Đây là kết quả tích cực, hội tụ và phản ánh nỗ lực trách nhiệm thực hiện.
Của các tổ chức tín dụng trên địa bàn nhằm hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, gói hỗ trợ lãi suất vay 2% gói 40.000 tỷ đồng.
Là một trong những chính sách thuộc chương trình phục hồi kinh tế xã hội.
Nhằm hỗ trợ cho doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh.
Sau gần 2 năm triển khai trên địa bàn tp hcm, tổng doanh số cho vay đạt 80.942 tỷ đồng.
Đến thời điểm Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh báo cáo về Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Vào tháng 10 năm 2023, dư nợ cho vay hỗ trợ 2% lãi suất đạt 24.857 tỷ đồng.
Doanh nghiệp, hợp tác xã và hộ kinh doanh được hỗ trợ hoạt động trong các lĩnh vực.
Như công nghiệp chế biến, chế tạo, hàng không, vận tải kho bãi, du lịch, dịch vụ lưu trú.
Ăn uống, giáo dục và đào tạo, nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản.
Lập trình máy vi tính và hoạt động liên quan, thực hiện dự án xây dựng nhà ở xã hội.
Còn nếu tính trên cả nước đến hết tháng 10 năm 2023, doanh số cho vay hỗ trợ lãi suất đạt khoảng 207.
tỷ đồng, dư nợ hỗ trợ lãi suất đạt hơn 63.612 tỷ đồng.
Số tiền hỗ trợ lãi suất lũy kế từ đầu chương trình đạt hơn 980 tỷ đồng.
Với hơn 2.240 khách hàng vay. Dự kiến đến hết năm 2023, chương trình giải ngân được hơn 1.400 tỷ đồng.
Như vậy tổng số tiền chưa giải ngân của gói này còn tới 38.

Tôm càng xanh nuôi trên ruộng lúa mỗi năm cho thu hoạch một vụ.
Thời điểm này, nông dân ở Cà Mau đang vào mùa thu hoạch.
Tôm đang được giá nên bà con rất phấn khởi.
Không khí lao động trên các cánh đồng cũng trở nên tấp nập hơn khi mùa thu hoạch rơi vào thời điểm cận Tết.
Dưới ruộng, các anh các chú háo hức thu hoạch tôm càng xanh đang nằm thở.
Dọc theo đường kênh mới được quậy bùn.
Trên bờ, các chị nhanh tay phân loại từng con tôm để cho vào bồn oxy, chờ thương lái đến cân.
Không khí ngày mùa nhộn nhịp khắp làng quê.
Chỉ tính riêng tôm, vụ này gia đình ông Thịnh thu hoạch hơn 500 kg, lợi nhuận hơn 30 triệu đồng.
Nói chung thì có tiền Tết thì người dân chắc ai cũng vui vẻ thôi.
Sang năm tới nữa thì cũng xin chắc hợp đồng với bà con.
Rủ lại chắc thành lập hộ tổ hợp tác để mà cùng nhau sản xuất cho nó phát triển mau lẹ lên chút.
Nét văn hóa đặc sắc mà bà con ở đây còn lưu giữ đến bây giờ là dần công cho nhau.
Hôm nay nhà này thu hoạch thì nhà khác sang phụ giúp và ngược lại.
Đến lượt mình, cả xóm được huy động hỗ trợ cho nhau.
Thì dần công hết cho dần công cho em nó rồi thì mai mốt dần công chỗ khác vậy đó.
Trúng mùa thì mấy mừng cho tụi em đó.
Rồi em nói bữa nay là trúng dữ lắm ạ.
Những năm qua, mô hình canh tác lúa tôm đã mang lại thu nhập ổn định cho người dân.
Chỉ tính riêng huyện U Minh, tỉnh Cà Mau đã có khoảng 3.000 hecta diện tích tôm càng xanh thả nuôi trên đất lúa.
Năm nay ngoài trúng tôm, bà con nơi đây còn trúng lúa.
Giá năm nay thì hiện tại là 9.000 chín mấy một ký rồi.
Bà con mình cũng có thu nhập cao, cho nên ăn Tết chắc cũng sung túc hơn mọi năm trước.
Tôm càng xanh sau khi được bà con bắt lên, một phần mang đi bán, phần còn lại gia chủ thường dành để đãi khách.
Với món tôm càng nướng sẽ làm mọi người quên đi mệt nhọc sau một ngày lao động mệt mỏi.
Mùa thu hoạch tôm càng xanh trở thành mùa vui, mùa được nhiều nông dân đặt nhiều kỳ vọng để có thể đón một cái Tết ấm no và đủ đầy.
Đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2040, tầm nhìn đến năm 2060 cho thấy tương lai thành phố Hồ Chí Minh sẽ có hàng chục công viên ven bờ sông Sài Gòn.
Liên danh tư vấn gồm Viện Quy hoạch Đô thị và Nông thôn Quốc gia, Viện Quy hoạch miền Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn Không gian xanh và công ty NCT đề xuất chia sông Sài Gòn thành 3 khu vực để phát triển 17 công viên ven bờ sông.
Theo đó, khu vực phía Bắc phát triển 4 công viên ven sông gồm.
Ba công viên ven sông ở huyện Củ Chi và một công viên ven sông tại huyện Hóc Môn.
Còn ở khu vực trung tâm thành phố có 6 công viên gồm một công viên văn hóa tại quận Gò Vấp và 5 công viên tại thành phố Thủ Đức.
Ở khu vực phía Nam, dự kiến có 7 công viên: công viên Mũi Đèn Đỏ, công viên khu Tân Thuận, công viên Bắc Bình Khánh, công viên Bến Hiệp Phước, công viên Trung tâm Đô thị Thích ứng, huyện Nhà Bè, công viên Bến Hiệp Phước, công viên Trung tâm Đô thị mới và công viên của khu đô thị Lấn Biển, huyện Cần Giờ.
Lượng tiêu thụ phân khúc nhà ở thấp tầng tiếp tục giảm mạnh trong quý cuối năm và cả năm 2023 ở thị trường thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận như Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo báo cáo của DKRA Group năm ngoái, thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận ghi nhận nguồn cung nhà liền thổ giảm mạnh. Cụ thể năm 2023, thị trường đón nhận 907 căn thấp tầng đến từ 28 dự án mở bán, giảm 87% so với năm trước.
Các địa phương có mức giảm sâu nhất là Đồng Nai, Long An và Thành phố Hồ Chí Minh với tỷ lệ giảm cung lần lượt là 91%, 94% và 95%. Lượng tiêu thụ nhà thấp tầng phía Nam cũng ở mức rất thấp, giảm 92% so với năm 2000.
Giao dịch phát sinh chủ yếu ở nhóm sản phẩm có mức giá trung bình từ 1,9 đến 2,4 tỷ đồng mỗi căn và tập trung chủ yếu trong giai đoạn 6 tháng đầu năm. Bình Dương là địa phương dẫn dắt cung cầu phân khúc nhà thấp tầng phía Nam với 47% nguồn cung và 45% lượng tiêu thụ mới.
Báo cáo từ JLL Việt Nam cho thấy, riêng thị trường thành phố Hồ Chí Minh trong quý cuối năm 2023 chỉ có 37 căn nhà thấp tầng mở bán. Tổng nguồn cung mới trong cả năm 2023 vỏn vẹn 180 căn, chạm mức thấp nhất một thập kỷ qua.
Nguyên nhân chủ yếu đến từ việc các chủ đầu tư trì hoãn giới thiệu dự án khi thanh khoản thị trường suy yếu, tâm lý thận trọng của người mua kéo dài. Bộ phim Việt Nam Quỷ Cẩu vừa thu về kết quả bán vé khả quan. Tuy nhiên, các phim chiếu rạp khác trong dịp này không bứt phá về doanh thu. Bộ phim Bom Tấn Ngoại cũng kém sức hút. Phòng vé Việt có phần ảm đạm nên mọi kỳ vọng dồn vào mùa phim Tết Nguyên đán.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Những tuần sát Tết Nguyên đán, đơn vị quan sát phòng vé độc lập Box Office Việt Nam ghi nhận, phim Việt Quỷ Cẩu tiếp tục đứng đầu về doanh thu.
Tính đến ngày 22 tháng 1, Quỷ Cẩu thu được hơn 91 tỷ đồng. Các phim Việt còn lại đuối sức trông thấy. Phim kinh dị Người Mặt Trời có sự tham gia của Chipu thất bại ở phòng vé.
Phim rời rạp hồi đầu tháng 1 năm 2024 với doanh thu chỉ 5 tỷ đồng.
Trên bàn nhậu dưới bàn mưu được xem là tác phẩm phù hợp nhất để ra rạp dịp đầu năm mới 2024.
Phim mang gam màu tươi vui, hài hước, có sự góp mặt của bộ ba diễn viên nữ Diệu Nhi, Khả Như và Thúy Ngân.
Được kỳ vọng sẽ tạo cú hích phòng vé, nhưng phim chỉ mang về 22 tỷ đồng tính đến ngày 17 tháng 1.
Tuy nhiên, 2023 vẫn đánh dấu một năm thành công của phim nội địa với nhiều con số khả quan.
Và nửa cuối năm thì chúng ta chưa có.
Phim nào có doanh thu đột phá nhưng lại có một cái tín hiệu tốt đẹp hơn.
Đó chính là top 5 phim năm nay thì đều là phim Việt Nam.
Và tất cả các phim đều trên 100 tỷ.
Thì tôi nghĩ đó là một cái tín hiệu rất là tốt cho phim nội địa.
Khi một thị trường đạt được một cái mức độ nhất định để cho các nhà làm phim, nhà sản xuất phim.
Sẽ tìm một cái chủ đề, một cái đề tài, một cái thể loại mới để khai thác.
Và cái đó thì rất là tốt cho thị trường, sẽ làm cho thị trường đa dạng hóa.
Loại, về đề tài.
Và như vậy thì sẽ có được nhiều thể loại phim Việt Nam hơn ra rạp.
Và lại càng khuyến khích khán giả ra rạp để xem phim. Năm.
Năm 2023 đã có 25 phim Việt ra mắt, tổng doanh thu hơn 1.500 tỷ đồng.
Đây là một năm khá đặc biệt với điện ảnh Việt.
Khi số lượng phim mới ra rạp tuy ít nhưng thắng lớn về doanh thu. Còn cái tin bây giờ á, tôi mê mạng xã hội lắm.
Bên cạnh những tác phẩm nổi bật, không ít thảm họa phòng vé gây tranh cãi.
Điển hình là Biệt đội rất ổn, Bến phà xác sống, live phát trực tiếp.
Hita 25, Giao lộ 8675, Phan Ti. Mọi người.
Khảo sát lại, mọi người sẽ thấy rằng năm vừa rồi có rất
Nhiều phim bại và bại một cách rất lớn luôn á. Tức là Trung biết một số phim là doanh thu về không đủ chi phí để bù vào marketing mà rạp đã ứng ra. Cuộc đời này chúng ta nên hướng về sự tích cực, tức là chúng ta thấy rằng thị trường phim nó đang giãn nở ra, thật sự là giãn nở đó. Hiện giờ thị trường đã có khoảng hơn 300 rạp rồi, 300 cụm rạp.
Và đang có khoảng 7.000, hơn 7.000 suất chiếu cho khoảng hơn 300 cụm rạp.
Cho nên rằng là thị trường đang giãn nở ra.
Và đó là cơ hội của nhà làm phim.
Bốn phim Việt dự kiến ra rạp dịp Tết 2024 gồm Mai của Trấn Thành.
Gặp lại chị bầu của đạo diễn Nhất Trung, Sáng đèn của Hoàng Tuấn Cường.
Phòng vé dịp Tết thêm nhộn nhịp.
Nhờ sự trở lại của đạo diễn Lê Hoàng sau thời gian dài vắng bóng trên màn ảnh rộng.
Cục diện phòng vé khó đoán khi cả 4 bộ phim dự kiến ra rạp đều sở hữu đội ngũ sản xuất uy tín.
Nói chung là sản xuất thì khi họ ra phim họ muốn là một cái thời gian.
Một cái thời khắc mà nhiều khán giả tới rạp.
Thì ai cũng muốn, thật sự ai cũng muốn ra dịp Tết hết.
Tại vì lúc đó là tinh thần khán giả đi coi cũng thoải mái.
Và gia đình đồ người ta có thời giờ để mà người ta đi ra rạp.
Thì đó là một cái điều mà.
Khi mình ra sản phẩm mình cũng muốn ngay cái thời điểm tốt nhất.
Và giống như các bạn nói là ngay thời điểm tốt thì cũng sẽ có những cái phim cạnh tranh rất là nhiều.
Cho dù không phải là ra dịp Tết, bất cứ dịp nào.
Khi mà ra một cái sản phẩm điện ảnh thì mình vẫn lo.
Vẫn rất là lo là không biết khán giả có đón nhận hay không.
Và cái điều bây giờ mình có ra Tết đi nữa.
Mình vẫn lo nhất là khán giả có đón nhận hay không.
Chứ mình không có phải là nghĩ ồ cạnh tranh này cạnh tranh kia.
Cái đó là tùy cái may mắn.
Đánh giá chung, kỳ vọng vào doanh thu trăm tỷ đồng ở phim Việt giờ không còn quá khó.
Đơn cử như năm 2023, số lượng phim khá khiêm tốn với khoảng 20 tác phẩm.
Nhưng đã có 5 phim vượt mốc trăm tỷ đồng.
Không thể phủ nhận, các nhà làm phim hiện nay cũng kỹ lưỡng hơn trong tác phẩm chiếu rạp.
Nhất là những dịp trọng điểm cần nhắm tới như dịp Tết Nguyên đán.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.